Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Xuân Thụy, 42 tuổi.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu cho biết, Thụy và một người phụ nữ có quan hệ tình cảm với nhau.
Vào khoảng 22 h 15 phút ngày 12 tháng 9, sau khi đi nhậu về, Thụy điều khiển xe máy đến nhà người phụ nữ.
Và gặp người này đang nói chuyện với anh Trần Văn Liêm.
Tại đây cả ba đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thụy lấy từ trong cốp xe máy ra một con dao đâm và chém nhiều nhát vào người anh Liêm khiến nạn nhân tử vong.
Gây án xong, Thụy đã đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí.